Tin vui dành cho người lao động gặp khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây chuỗi 32 siêu thị mini Tết không đồng.
Được khai trương tại các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, hỗ trợ người lao động có hoàn cảnh khó khăn mua sắm Tết.
Vào ngày 8 tháng 1, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, Hội nữ doanh nhân thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng một số đơn vị phối hợp mở chuỗi siêu thị mini Tết không đồng nhằm tạo điều kiện hỗ trợ cho các hộ gia đình.
Người lao động khó khăn được mua sắm các nhu yếu phẩm để chuẩn bị đón Tết và vui xuân 2024.
Trong dịp này, 6 siêu thị Tết không đồng được triển khai tại quận Phú Nhuận, Gò Vấp, Tân Bình, huyện Hóc Môn và Củ Chi.
Siêu thị đầu tiên đặt tại số 179 đường Hoàng Văn Thụ, phường 8, quận Phú Nhuận.
Từ sáng sớm, hàng trăm người dân xếp hàng chờ đợi đi mua sắm hàng hóa ở siêu thị Tết không đồng.
Mỗi hộ dân khó khăn sẽ được phát một phiếu đi siêu thị có trị giá 400.000 đồng để mua sắm các loại hàng hóa cần thiết.
Bà Hoa, 70 tuổi, một trong những vị khách đầu tiên của siêu thị Tết không đồng chia sẻ.
Siêu thị quá trời đồ, tôi phải đi mất mấy vòng mới quyết định được là nên mua món nào.
Tôi chỉ chọn một số sản phẩm để lâu được như là dầu ăn, nước tương, gạo để dành đến gần Tết sử dụng.
Trên mỗi sản phẩm trong siêu thị đều có niêm yết giá thành để người dân cân đối.
Nhu cầu với giá phiếu mua hàng được tặng.
Dự kiến siêu thị Tết không đồng sẽ dần hoạt động trong 2 ngày cuối tuần.
Tại quận Phú Nhuận đón tiếp khoảng 1.000 người dân, sau đó sẽ chuyển sang các quận khác.
Siêu thị được bố trí 7 gian hàng chính với gần 50 mặt hàng từ thực phẩm, nhu yếu phẩm, đồ hộp, trái cây.
Được cung cấp bởi các nhãn hàng uy tín, tổng giá trị hàng hóa của siêu thị là khoảng 300 triệu đồng.
Ngoài việc mua sắm hàng hóa, người dân còn được hái lộc may mắn đầu năm, bốc thăm trúng thưởng.
Tham gia các trò chơi dân gian.
Thời gian hoạt động của siêu thị Tết không đồng là từ 8 giờ sáng đến 17 giờ chiều.
Dự kiến phục vụ 25.000 lượt mua sắm từ ngày khai trương đến hết ngày 20 tháng Chạp.